Đối với các công trình đang thi công trên địa bàn, phải đảm bảo công tác phòng dịch sát khuẩn, đeo găng tay, đảm bảo cự ly 2 mét trong suốt quá trình thi công.
Ubnd các quận huyện trên toàn thành phố Đà Nẵng được giao sẽ tiếp tục phối hợp với ngành y tế phát hiện sớm các đối tượng nghi nhiễm, kiểm soát chặt chẽ khoanh vùng và kịp thời cách ly.
Xét nghiệm các trường hợp có tiếp xúc gần với bệnh nhân mắc COVID-19 theo đúng quy trình để hạn chế sự lây lan trong cộng đồng.
Các quận huyện cũng được giao thực hiện nghiêm việc khai báo kiểm tra y tế tại địa bàn khu dân cư, nhà trọ, nhà ở của công nhân.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã tuyên phạt 5 năm tù đối với bị cáo Lộc Thị Mai sinh năm 1971, trú tại xã Tam Định, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An về tội mua bán người.
khoảng thời gian từ năm hai nghìn mười sáu cho đến tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
lộc thị mai làm áp dụng tội mua bán người

Làm ăn sinh sống tại Trung Quốc nên có quen biết một người phụ nữ mang quốc tịch Việt Nam và được người này nhờ tìm người phụ nữ Việt Nam để đưa sang Trung Quốc, đồng thời sẽ trả cho người đó 60 triệu đồng và Mai sẽ được hưởng khoảng 10 triệu đồng.
Sau khi trở về Việt Nam, Lộc Thị Mai đã tìm được một phụ nữ trú tại huyện Tương Dương để đưa sang Trung Quốc.
Cho đến ngày 9 tháng 12 năm 2019, trong lúc Mai đang đưa người phụ nữ này từ Tương Dương ra cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh để sang Trung Quốc thì đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Sau một thời gian điều tra củng cố hồ sơ, vào sáng ngày 29 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can 9 đối tượng về tội cưỡng đoạt tài sản, đánh bạc do Trần Đại Nghĩa, trú tại thị xã Kỳ Anh cầm đầu.
Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 7, hơn 50 cán bộ chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh, Công an thị xã Kỳ Anh đã đồng loạt tấn công bắt giữ 5 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong đó Trần Đại Nghĩa là đối tượng cầm đầu. Trần Đại Khuê và Phùng Xuân Cường cùng chú tại thị xã Kỳ Anh, Hoàng Trọng Đức chú thị xã Kỳ Anh và Nguyễn Văn Bé chú tại huyện Kỳ Anh.
Đồng thời triệu tập 4 đối tượng về hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề là các đối tượng Trần Nhật Linh, Trần Thị Thu Hạ, Hoàng Đình Quynh và Trần Văn Hùng cùng trú tại thị xã Kỳ Anh. Khám.

Chế tạo, tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Mới đây, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã chuyển cáo trạng vụ án cho Tòa án Nhân dân cung cấp chờ ngày xét xử.
Vào ngày 11 tháng 2 năm 2020, lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà riêng của Tín.
Tại phường Hòa Vinh phát hiện thu giữ 6 khẩu súng, 10 viên đạn AR-15.
Viên đạn là công cụ hỗ trợ, vũ khí thể thao cùng nhiều dụng cụ chế tạo súng và các loại đồ chơi nguy hiểm không có giấy phép.
Nguyễn Thành Tín khai nhận từ cuối tháng 10 năm 2019, đối tượng đã kết nối liên lạc qua mạng xã hội.
Với một số đối tượng mua bán súng đạn, công cụ hỗ trợ và đã 4 lần đặt mua hơn 200 viên đạn sử dụng cho vũ khí quân dụng.
Và đã mua từ một người phụ nữ bán phế liệu 10 viên đạn AR-15.
Ngoài ra, Tín còn nhiều lần tìm mua các loại linh kiện để chế tạo thành 3 khẩu súng quân dụng, 3 khẩu súng thể thao và công cụ hỗ trợ.
Qua đấu tranh, Tín còn khai nhận từ năm 2019 cho đến khi bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tín còn nhiều lần mua bán đạn dược cũng như nhận sửa chữa súng cho một số đối tượng ở ngoài tỉnh.
Vào tối ngày 29 tháng 7, một vùng áp thấp đã vượt qua khu vực miền trung Philippines và đi vào Biển Đông.
Vào hồi 1 giờ ngày hôm nay 30 tháng 7, vị trí trung tâm vùng áp thấp cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 650 km về phía đông.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Và để chủ động ứng phó với diễn biến của vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới và mưa lớn trên diện rộng.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó thiên tai, công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với diễn biến của vùng áp thấp và mưa lớn.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Tập trung bảo đảm vấn đề.
An toàn tuyệt đối cho các lực lượng cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó.
Tác nghiệp tại thực địa và giúp nhân dân trong thiên tai.
Triển khai các phương án ứng phó diễn biến vùng áp thấp và mưa lớn.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Bổ sung phương án ứng phó cho phù hợp tại địa phương trong tình huống dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn kiểm tra giả soát nơi ở không an toàn.
Khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét để chủ động sơ tán người dân đến nơi an toàn, đảm bảo an ninh trật tự.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn phân luồng kiểm soát giao thông tại khu vực ngầm tràn.
Đường bị ngập, đò ngang đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.
Số điện thoại 0913 555 323, 069 2341 042, fax.
Bản tin 113 online trưa ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Còn bây giờ xin mời quý khán giả cùng quay trở lại với chương trình An ninh toàn cảnh. Bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Hải